Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Ninh.
Đã thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp cấp bách nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Trong đó có việc triển khai thực hiện kiểm soát y tế chặt chẽ tại các địa điểm công cộng.
Đặc biệt là các chợ trên toàn địa bàn, vì đây là khu vực có nguy cơ cao lây lan dịch bệnh.
Và đồng thời lập tổ cơ động tại các khu dân cư để nắm bắt địa bàn cũng như là xử lý tình huống đột xuất xảy ra.
Chợ Cột Ba, phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long không còn cảnh buôn bán nhộn nhịp như thường lệ.
Thay vào đó là không khí buôn bán có vẻ trầm lắng hơn.
Hai cổng chính của chợ đều có lực lượng chức năng giám sát tiến hành đo thân nhiệt, lấy khai báo y tế.
Các trường hợp không chấp hành, không đeo khẩu trang đều không được vào chợ.
Người dân đi chợ thì hạn chế rất là nhiều vì là chợ khu dưới là dồn lên trên này.
Chỉ bán những cái mặt hàng mà bà con cần thiết tiêu dùng thôi.
Chợ Hạ Long, một trong những chợ sầm uất nhất thành phố Hạ Long cũng không còn cảnh mua bán tấp nập.
Các mặt hàng không thiết yếu đã đóng cửa, chỉ còn lại các quầy hàng lương thực, thực phẩm, đồ dùng thiết yếu.
Tại 22 chợ chính và 5 chợ phiên, lực lượng chức năng của thành phố Hạ Long cũng đã đóng tất cả các cổng phụ.
Cổng mở, mọi hoạt động đi lại phải đi qua cổng chính của chợ.
Thực tế thì cơ bản chúng tôi thấy là người dân người ta chấp hành tương đối tốt hướng dẫn của Bộ Y tế.
Cũng như cái hướng dẫn của anh em trực tiếp kiểm tra đo thân nhiệt.
Chỉ có một số ít đối tượng là người ta có thái độ không chấp hành nhưng đã được anh em trật tự nghiêm khắc.
Và cương quyết yêu cầu người ta rời khỏi chợ.
Bên cạnh việc kiểm soát chặt chẽ các chợ, tỉnh Quảng Ninh còn thành lập các tổ cơ động ở khu dân cư.
Theo đó, mỗi xóm, phố, cụm dân cư trong từng thôn, khu phố thành lập từ 1 đến 2 tổ cơ động theo thực tế địa phương.
Để triển khai phòng chống dịch COVID-19.
Với những biện pháp mạnh, kiểm soát tốt đã cho thấy những quyết tâm và chủ động của tỉnh Quảng Ninh.
Trong công tác phòng chống dịch.
Hy vọng dịch bệnh sớm được kiểm soát và đẩy lùi.